Đã có một người thiệt mạng và 20 người khác bị thương trong một vụ xả súng tại lễ diễu hành mừng chiến thắng của đội bóng bầu dục Kansas City Chiefs ở Mỹ.
Vụ xả súng đã gây hoảng loạn cho đám đông người tham dự sự kiện này.
Theo Sở Cảnh sát thành phố, các nhân viên an ninh đã bắt giữ ba nghi can và tiến hành thẩm vấn.
Ước tính khoảng 1 triệu người đã đổ về trung tâm Kansas vào tối ngày 14 tháng 2 theo giờ địa phương để ăn mừng chiến thắng của đội bóng bầu dục thành phố này.
Khu vực xảy ra vụ xả súng rất gần nơi các cầu thủ đội tổ chức diễu hành với hàng nghìn người hâm mộ tham gia.
Có trẻ em trong số những người tham gia vì các trường học tại Kansas đã cho học sinh nghỉ học để tham dự lễ diễu hành.
Đây là vụ bạo lực súng đạn mới nhất tại một trong những sự kiện và địa điểm được coi là an toàn ở Mỹ.
Các vụ xả súng tại Mỹ lâu nay thường xảy ra ở các nhà thờ, trường học, cửa hàng, khu thương mại, bệnh viện, ký túc xá và tiệc gia đình.